Thực hiện chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố.
Từ ngày 9 tháng 8, nhiều quận trong nội thành Hà Nội bắt đầu xử phạt các trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Tính đến chiều qua mùng 10 tháng 8, Công an quận Hoàn Kiếm đã xử phạt 27 trường hợp cố tình không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Với mức phạt là 300.000 đồng một người. Ngoài ra, hàng trăm trường hợp khác được nhắc nhở khi đeo khẩu trang không đúng cách.
Tại quận Bắc Từ Liêm và Đống Đa, lực lượng chức năng đã xử phạt 41 trường hợp.
Bên cạnh việc xử phạt, thành phố Hà Nội yêu cầu các đơn vị đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng chống dịch.
Tuyên truyền về các hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19 và các chế tài liên quan để người dân có ý thức chấp hành.